Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa có thông báo mới về việc đi học trực tiếp của học sinh trên địa bàn.
Sau thời gian thí điểm đối với khối 9 và khối 12.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm quyết định cho các cơ sở giáo dục được tổ chức dạy học trực tiếp.
Cho học sinh khối 7, 8, 9, 10, 11, 12 từ ngày 4 tháng 1 năm 2020.
Riêng xã đảo Thạnh An, Cần Giờ, học sinh từ lớp 1 đến lớp 12 được đến trường.
Học sinh sẽ được tổ chức ôn tập và kiểm tra học kỳ 1 tại trường.
Từ ngày 4 tháng 1 đến ngày 22 tháng 1 năm hai nghìn hai mươi.
Thành phố cho phép các trung tâm ngoại ngữ, tinh học, cơ sở hoạt động giáo dục.
Kỹ năng sống và giáo dục ngoài giờ chính khóa được tổ chức dạy trực tiếp.
Nhưng phải được ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín của quận quyện kiểm tra.
Thẩm định kế hoạch, phương án phòng chống dịch trước khi tổ chức.
Ủy ban Nhân dân tp hcm giao Sở Giáo dục và Đào tạo chủ động phối hợp Sở Y tế.
Ra soát, tham mưu điều chỉnh bộ tiêu chí an toàn đối với các cơ sở giáo dục khi cần thiết.
Hai cơ quan này tiếp tục hướng dẫn chuyên môn về phương án tổ chức học tập trực tiếp.
Phù hợp từng bậc học, linh hoạt theo cấp độ dịch, kịp thời tham mưu với thành phố.
Mở rộng dạy học trực tiếp cho các lớp còn lại và trẻ mầm non sau Tết Nguyên đán năm.